Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về tổ chức tuần lễ hưởng ứng học tập suốt đời năm hai nghìn hai mươi.
Đây là hoạt động hàng năm nhằm nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân về vai trò, ý nghĩa.
Và sự cần thiết của việc học tập suốt đời, xây dựng xã hội học tập.
Tuần lễ được tổ chức từ ngày 1 tháng 10 năm 2019 đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2019.
Chủ đề sẽ do các địa phương lựa chọn nhưng có thể xoay quanh một số nội dung.
Như đọc và học tập suốt đời theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tự học để phát triển năng lực và phẩm chất, tự học là một cách xây dựng xã hội học tập.
Phát triển thói quen đọc để trở thành người học suốt đời.
Trong những năm qua, tuần lễ đã góp phần lan tỏa trong xã hội.
Huy động được các sở, ngành, hội, tổ chức, cá nhân tham gia, đóng góp ủng hộ.
Mở được nhiều lớp học chuyên đề, xây dựng được nhiều thư viện, tủ sách cho các cơ sở giáo dục.
lớp học và cho cộng đồng, góp phần phát triển văn hóa đọc trong toàn xã hội.